Thưa quý vị, sau hơn một năm nỗ lực triển khai, công trình tượng đài Công an Nhân dân vì dân phục vụ tại Hà Nội đã được hoàn thiện.
Thông qua nghiệm thu, dự kiến chính thức khánh thành vào ngày 17 tháng 7 tới đây.
Đây là công trình chào mừng kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân được đặt tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Công trình nhằm tôn vinh hình tượng cao đẹp, đóng góp của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Và cảnh sát giao thông trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tại Hà Nội, tượng đài nằm sát tường rào công viên Thống Nhất trên đường Trần Nhân Tông, đoạn từ cổng công viên đến đường Quang Trung, quận Hai Bà Trưng.
Tượng đài gồm 7 nhân vật, cao khoảng 7,2 mét, chất liệu là ép đồng công nghệ mới.
Có lẽ là ở Hà Nội thì hiếm có một cái công trình nào được thực hiện theo cái lối mà ép đồng mà lại gần với nghệ thuật cực thực.
Thế nhưng ở các nước thì nghệ thuật cực thực thì thường người ta hay làm bằng sáp, người ta hay để.
Trong nhà thôi. Nhưng đây là cái công trình mà nó đưa ra dạng công trình công cộng. Thì các anh ấy làm tôi thấy tức là kỹ thuật mới mà khá tốt.
Chia sẻ về công trình tượng đài này, các nhà khoa học, kiến trúc sư, họa sĩ, nhà điêu khắc trong hội đồng nghệ thuật cũng đều đánh giá rất cao cả về nội dung và hình thức thể hiện.
Các thành viên hội đồng nghệ thuật nhận định địa điểm đặt tượng đài tại Hà Nội phù hợp đảm bảo.
Các yếu tố về quan sát tầm nhìn để tổ chức các hoạt động tuyên truyền, giáo dục lịch sử truyền thống như lễ ra quân, lễ phát động và tổ chức các sự kiện lớn của Bộ Công an và của thành phố Hà Nội.
Theo kiến trúc sư Phạm Thanh Tùng, chuyên gia về kiến trúc đô thị, Hội Kiến trúc sư Việt Nam cho rằng.
Tượng đài Công an Nhân dân vì dân phục vụ không phải là tác phẩm nghệ thuật đơn thuần mà là tác phẩm nghệ thuật phục vụ nhiệm vụ chính trị.
Ca ngợi lực lượng cảnh sát nhân dân, chào mừng kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Tượng đài lại nói về cái lực lượng công an, mà đặc biệt trong đó là hai lực lượng gần dân nhất, đấy là gì? Cảnh sát giao thông và phòng cháy chữa cháy.
Tượng đài này nó không chỉ mang ý nghệ thuật đâu, nó còn mang cái tính giáo dục, cái lan tỏa nhiệm vụ người công an là cái gì.
Và để từ đó người dân mình chúng ta chia sẻ với cái đó.
Và chúng ta không có.
Thì tốt hơn bằng là chúng ta sẽ tuân thủ được những cái điều thí dụ như về giao thông, chúng ta thực hiện luật giao thông.
Thế rồi phòng cháy nổ, chúng ta thực hiện được cái luật phòng cháy chữa cháy.
Thì chính như vậy tượng đài đã làm được cái việc đó để cho người dân thấy rằng là nâng cao được cái ý thức.
Hiện nay những tượng đài gần gũi với quần chúng nhân dân như công trình tượng đài này đang ngày càng phổ biến trên thế giới.
Vì vậy, cụm tượng đài đang được kỳ vọng là công trình điêu khắc có giá trị nghệ thuật.
Xứng tầm công trình văn hóa tiêu biểu tại thủ đô Hà Nội và thành phố mang tên Bác.
Đồng thời truyền tải được thông điệp của lực lượng công an nhân dân đến với công chúng.
Trong đó trọng tâm nhất là tinh thần công an nhân dân vì dân phục vụ.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Sau 4 ngày mở phiên tòa xét xử sơ thẩm, chiều ngày 15 tháng 7.
Tòa án quân sự quân khu 7 đã tuyên án phạt 14 bị cáo trong vụ buôn lậu gần 200 triệu lít xăng RON 953 trị giá gần 2.800 tỷ đồng.
Theo đó, tòa đã tuyên phạt các bị cáo.
Phùng Danh Thoại, cựu đại tá, trưởng phòng xăng dầu Cục Hậu cần Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển, 7 năm tù về tội buôn lậu.
Nguyễn Thế Anh, cựu đại tá, chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang.
Bị phạt tù chung thân về tội nhận hối lộ, 2 năm tù về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Tổng hợp hình phạt chung đối với bị cáo Thế Anh là tù chung thân.
Bị cáo Cao Phước Hoài, trú tại phường Tam Quan Bắc, thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
Bị phạt 6 tháng 21 ngày tù về tội không tố giác tội phạm bằng thời gian tạm giam.
Nên bị cáo Hoài được trả tự do ngay sau khi kết thúc phiên tòa.
Nhóm 11 bị cáo còn lại đều bị kết án về tội nhận hối lộ, nhận mức án từ 2 năm 6 tháng tù treo đến 16 năm tù.
Sáu đối tượng trong vụ án tổ chức đánh bạc, đánh bạc qua hệ thống game bài xảy ra tại Hà Tĩnh.
Và các địa bàn khác có liên quan đã bị công an tỉnh Hà Tĩnh khởi tố.
Theo tài liệu điều tra, trong giai đoạn 2015-2017, các bị can bao gồm Lê Hữu Phát, Phạm Huy Kiêm.
Nguyễn Quyết Chiến, Nguyễn Quyết Thắng, Nguyễn Mạnh Cường, Phạm Văn Bằng đã liên hệ trao đổi thống nhất.
Với các đại lý cấp 1 của hệ thống game bài đổi thưởng để nhận làm đại lý cấp 2.
Các đối tượng đã tìm cách thu hút khách hàng tham gia chơi game của hệ thống.
Số tiền giao dịch qua các đại lý này lên tới
Tỷ đồng. Hiện cơ quan an ninh điều tra đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định.
Thưa quý vị, việc tận dụng triệt để các khoản phụ thu phí thời tiết, dừng đỗ, phí chờ của các hãng xe công nghệ.
Đã vấp phải sự phản ứng gay gắt của người tiêu dùng.
Nhiều chuyên gia cho rằng cần bổ sung các quy định để kiểm soát chặt hơn vấn đề phụ thu của các hãng xe.
Tuy nhiên thì sự việc này cũng cho thấy các hãng xe công nghệ đang cố tìm cách để tìm kiếm nâng cao lợi nhuận.
Nhiều chuyên gia dự báo sẽ có sự thay đổi lớn về lượng khách.
Cũng như là sự biến động trong nhóm lao động, đối tác của các hãng xe công nghệ.
Là người thường xuyên sử dụng xe công nghệ để di chuyển đi làm hàng ngày.
Chị Chi sống tại quận Đống Đa, Hà Nội, phản ánh về việc rất khó đặt xe dạo gần đây.
Mặc dù phí cước đã tăng hơn so với ngày trước, kể cả khi đã áp mã khuyến mại.
Dạo này tôi thấy đặt xe rất là đắt, rất là khó.
Mà tôi thấy là nó lại có rất nhiều phụ phí.
Như là phụ phí thời tiết hay là phụ phí giờ tắc đường.
Thì tôi thấy là Grab bảo là sẽ lấy cái phụ phí này để cho tài xế, nhưng mà tôi cũng không biết được thế.

Việc phụ thu thêm phí thời tiết nắng nóng gay gắt.
Cũng khiến chính các tài xế đối tác của Grab tỏ thái độ không hài lòng.
Bởi theo chia sẻ của một số tài xế Grab.
Thì mức phụ phí nắng nóng tài xế được hưởng chỉ có 2.000 đồng một cuốc xe hoàn thành.
Khoản còn lại chảy vào túi Grab.
Giờ nắng quá bọn cháu cũng nghỉ quá, tại là xăng nó đắt quá.
Chạy ngắn ngắn thì lại.
Nó mà tăng được 1.000 thì bọn nó ăn một nhóm 50.
Rồi. Bọn cháu làm được 50.000 thì bọn cháu phải chi phí mất cả phí nữa.
Thì mất đến 25.000 rồi.
Ngoài mâu thuẫn về việc phân chia các khoản phụ thu.
Thì giữa tháng 5 vừa qua.
Grab cũng tuyên bố bắt đầu cắt giảm các ưu đãi dành cho tài xế đối tác.
Trong nửa cuối năm nay.
Trong điều kiện lực lượng này duy trì được sự ổn định.
Thông tin này khiến nhiều đối tác tài xế lao đao trước bão giá nhiên liệu.
Bộ Giao thông Vận tải vừa ban hành thông tư số 12.
Trong đó chuyển 14 sản phẩm hàng hóa phải kiểm tra chuyên ngành từ trước thông quan sang sau thông quan.
Nhằm giảm thời gian chi phí của doanh nghiệp trong việc thực hiện thủ tục.
Như xe chuyên dùng và phương tiện lĩnh vực đường sắt.
Thông tư cũng cắt bỏ thủ tục kiểm tra sau thông quan đối với 34 sản phẩm hàng hóa.
Bằng việc chuyển sang danh mục phải chứng nhận.
Hoặc công bố hợp quy.
thông tư có hiệu lực thi hành từ ngày mười năm tháng tám năm hai nghìn hai mươi
2022. Tại thông tư số 11.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã có hướng dẫn xây dựng cơ sở dữ liệu việc tìm người.
Người tìm việc cho lao động thuộc hộ nghèo.
Cụ thể, người lao động ưu tiên lao động thuộc hộ nghèo, hộ cận nghèo, hộ mới thoát nghèo.
Người lao động sinh sống trên các địa bàn huyện nghèo, xã đặc biệt khó khăn, vùng bãi ngang, ven biển và hải đảo.
Được hỗ trợ xây dựng cơ sở dữ liệu việc tìm người, người tìm việc.
Quản lý lao động gắn với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và các cơ sở dữ liệu khác.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội vừa ban hành quyết định phê duyệt điểm chuẩn trúng tuyển bổ sung.
Vào lớp 10 trung học phổ thông công lập năm học 2022 2023.
Theo đó, có ít trường điều chỉnh điểm chuẩn.
Những trường trong khu vực nội thành thường hạ điểm để tuyển sinh bổ sung.

2022-2023 giữ nguyên số điểm ban đầu.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội yêu cầu việc tiếp nhận đối với các học sinh trúng tuyển bổ sung.
Thực hiện theo hình thức trực tiếp tại các trường trung học phổ thông trong giờ hành chính.
Từ 8 h ngày 16 tháng 7 đến 17 h ngày 22 tháng 7.
Trong 2 ngày 13 và 14 tháng 7 tại Hà Nội.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp thứ 17 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung như sau.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương cho rằng những vi phạm của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai Võ Ngọc Thành.
Đã gây hậu quả nghiêm trọng, nguy cơ thiệt hại lớn tài nguyên rừng.
Tài sản của nhà nước, lãng phí lớn nguồn lực đầu tư.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương khẳng định vi phạm của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai Võ Ngọc Thành.
Gây hậu quả nghiêm trọng và đến mức phải xem xét kỷ luật.
Xem xét kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Đảng ủy Cục Quản lý giá Bộ Tài chính.
các nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Cán sự Đảng Bộ Tài chính, Đảng ủy Cục Quản lý giá.
Xem xét trách nhiệm thi hành kỷ luật Cục trưởng Cục Quản lý giá Nguyễn Anh Tuấn và các cán bộ sai phạm.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Bộ Chính trị.
Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật ông Huỳnh Tấn Việt, Ủy viên Trung ương Đảng.
Bí thư Đảng ủy khối các cơ quan trung ương, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Phú Yên.
Công an tỉnh Quảng Trị vừa tạm giữ hai cán bộ của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Trị, CDC Quảng Trị.
Để điều tra làm rõ về hành vi bán bộ sinh phẩm xét nghiệm SARS-CoV-2 ra bên ngoài để trục lợi.
Đó là ông Đỗ Đình Phi và Lê Quang Việt, cán bộ khoa xét nghiệm của CDC.
Quảng Trị.
Để phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19 trong năm 2020 và 2021.
CDC Quảng Trị và Sở Y tế tỉnh Quảng Trị đã mua 21 gói thầu bộ sinh phẩm xét nghiệm SARS cov hai.
Của công ty Việt Á thông qua công ty cổ phần thiết bị y tế và dược phẩm Thừa Thiên Huế.
Với số tiền hơn.

An tỉnh Lạng Sơn chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lạng Sơn.
Đề nghị truy tố 20 bị can về tội mua bán tài liệu bí mật nhà nước.
Cơ quan an ninh điều tra xác định có 5 bị can đã có hành vi mua bán tài liệu bí mật nhà nước.
Tại hai kỳ thi tuyển dụng công chức tỉnh Lạng Sơn năm 2021.
Và kỳ thi nâng ngạch công chức, thăng hạng viên chức tỉnh Lạng Sơn năm hai nghìn hai mươi.
Ngoài ra có hai bị can có hành vi mua bán tài liệu bí mật nhà nước.
Tại kỳ thi tuyển dụng công chức nhà nước tỉnh Lạng Sơn năm 2021.
Và 13 bị can có hành vi mua bán tài liệu bí mật nhà nước.
Tại kỳ thi nâng ngạch công chức, thăng hạng viên chức tỉnh Lạng Sơn năm hai nghìn hai mươi.
Các bị can thuộc công chức, viên chức, giáo viên, các sở ngành, văn phòng.
Ủy ban nhân dân, Hội đồng nhân dân các huyện trong tỉnh Lạng Sơn.